Thực hiện quyết định của tỉnh về việc khoanh vùng cách ly khu vực có dịch tại xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên.
Cùng với những chính sách hỗ trợ người dân thực hiện việc cách ly tập trung đã tạo được sự đồng thuận trong nhân dân.
Cùng chung sức thực hiện công tác phòng chống dịch.
Sau những ngày qua trên một số trang mạng thông tin, người dân xã Sơn Lôi bỏ đi khỏi vùng dịch đã gây hoang mang trong dư luận.
Chính quyền tỉnh Vĩnh Phúc đã chỉ đạo lực lượng chức năng vào cuộc xác minh.
Những ngày qua, cán bộ chiến sĩ phòng an ninh chính trị nội bộ, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động lực lượng xuống xã Sơn Lôi.
Phối hợp cùng chính quyền địa phương, các đoàn thể thôn dân cư xã Sơn Lôi tiến hành kiểm danh kiểm diện tất cả người địa phương và người tạm trú tại xã Sơn Lôi.
Sau thời gian làm việc tích cực, Công an tỉnh đã có báo cáo kết quả chính thức.
Trước khi mà tiến hành khoanh vùng để dập dịch thì chúng tôi đã có kiểm soát rất là chặt chẽ và kỹ càng đối với cái địa bàn xã Sơn Lôi này.
Và khẳng định được một điều rằng là số mà người không có mặt ở địa phương, bao gồm số người công dân địa phương cũng như là số mà người đã chọn địa phương vắng mặt.
Cái thời điểm đó là trước cái thời điểm chúng ta khoanh vùng.
Và trong cái quá trình mà chúng ta từ khi chúng ta tiến hành khoanh vùng là không có trường hợp nào là rời khỏi địa phương hoặc trốn khỏi địa phương.
Như vậy, có thể khẳng định 236 trường hợp không có mặt tại xã Sơn Lôi.
Trước khi khoanh vùng cách ly đều có lý do khách quan chứ không có việc người dân xã Sơn Lôi tự ý bỏ đi khỏi vùng dịch.
Việc thông tin không đúng về người dân xã Sơn Lôi đã gây hoang mang trong dư luận xã hội.